Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày mai, vùng thấp nóng phía Tây sẽ mở rộng hơn về phía nước ta.
Đẩy lùi gió đông ẩm ra ngoài biển.
Vì thế trong ngày mai ở khu vực Bắc Bộ sẽ có nắng sớm hơn và cường độ mạnh hơn ngày hôm nay.
Trong đó ở các tỉnh phía Tây như Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Do nằm gần với vùng áp thấp nên trời có nắng từ sáng.
Và nhiệt độ trong ngày mai ở đây giao động từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 36 độ.
Nắng nóng nhen nhóm xuất hiện trở lại.
Trong khi đó, ở phía đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, khoảng 9 giờ sáng ngày mai sẽ có nắng.
Nhưng cường độ yếu hơn ở phía Tây, nên nhiệt độ trưa chiều mai ở khu vực này sẽ từ 30 đến 33 độ.
Chỉ riêng khu vực nằm sát với biển như tại Quảng Ninh, Hải Phòng, nhiệt độ thấp hơn ở mức 29 độ.
Quá trình mở rộng trở lại của vùng áp thấp phía Tây.
Cũng mang đến trạng thái nắng sớm và tăng nhiệt nhanh cho các tỉnh thành miền Trung.
Dự báo trong ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận đều có nắng từ sáng và duy trì cho đến chiều.
Nhiệt độ giao động từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Trong đó các vùng thuộc phía Tây ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi.
Ngoài nhiệt lượng nhận được từ vùng áp thấp còn có thêm tác động của hiệu ứng gió phơn.
Nên ở khu vực này ngày mai cũng có nắng nóng.
Nhiệt độ trên 35 độ. Nắng và nóng tiếp tục là thời tiết chủ đạo trong ngày mai ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Với thời gian nắng kéo dài suốt từ khoảng 7 giờ sáng cho đến khoảng 17 giờ chiều.
Cộng thêm với cường độ nắng mạnh sẽ khiến cho nền nhiệt ở Nam Bộ tăng cao.
Cao nhất ngày mai ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ với mức nhiệt phổ biến từ 37 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Ở miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Còn ở vùng cao nguyên như tại.
Con Tum và Gia Lai nhiệt độ từ 35 đến 36 độ. Các khu vực khác nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Chỉ riêng thành phố Đà Lạt thời tiết mát mẻ với mức nhiệt 28 độ.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển Đông của nước ta đều có tình trạng thời tiết tốt.
Không mưa, ngày nắng giáo, tầm nhìn thoáng đãng trên 10 km.
Ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông nam đến nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 4, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.